Thưa quý vị và các bạn, Bắc Bộ đang cùng lúc chịu tác động của hai loại hình thế.
Một là áp thấp nóng phía Tây và hai là khối không khí biển từ phía đông lấn vào.
Với các tỉnh phía Tây Bắc Bộ chịu tác động đơn thuần của vùng áp thấp phía Tây.
Vì thế mà khu vực này trong ngày hôm nay sẽ có nắng từ sớm, nhiệt độ trưa chiều tăng cao.
Phổ biến trong khoảng từ 35 đến 36 độ.
Trong khi đó, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ tác động của vùng áp thấp phía Tây yếu hơn.
Khu vực này chủ yếu chịu tác động của đới gió đông nam thổi từ rìa khối khí biển vào.
Vì thế mà ở đây trời nhiều mây hơn, ban ngày có nắng gián đoạn nên nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Sẽ giao động trong khoảng từ 32 đến 35 độ.
Riêng đối với khu vực Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Lạng Sơn, Bắc Giang.
Và cả khu vực Bắc Ninh trời nhiều mây hơn, về chiều có thể xuất hiện mưa rào và rông mạnh.
Nguy cơ có thể kèm theo rông lốc và gió giật nên người dân cần hết sức lưu ý.
Chịu tác động chủ yếu của vùng thấp phía Tây đang có xu hướng mở rộng về phía đông nam.
Trong ngày hôm nay, suốt một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Bình Thuận.
Đều có chung trạng thái tạnh ráo.
Có nắng từ sáng và kéo dài đến chiều muộn, với mức nhiệt cao nhất trưa chiều.
Giao động trong khoảng từ 34 đến 37 độ.
Riêng vùng núi phía Tây khu vực có nơi còn đạt mức nhiệt từ 38 đến 39 độ.
Theo dự báo, xu hướng tăng nhiệt tại các tỉnh miền Trung sẽ còn tiếp tục kéo dài.
Thậm chí là còn gia tăng hơn trong những ngày tới.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam đang có xu hướng hoạt động mạnh hơn.
Dự báo trong 3 hôm tới, gió mùa Tây Nam duy trì cường độ trung bình đến mạnh.
Cả Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục có mưa rào và rông diện rộng về chiều.
Trong đó 2 ngày đầu là thời điểm Nam Bộ và Tây Nguyên có khả năng xuất hiện mưa vừa.
Mưa to và rông mạnh nên người dân ở khu vực này cần hết sức lưu ý.
Không chỉ gây mưa rông trên đất liền, quá trình hoạt động mạnh dần của gió Tây Nam.
Cũng khiến cho thời tiết trên các vùng biển phía Nam chuyển xấu hơn.
Dự báo trong chiều tối nay, khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang.
Khu vực Vịnh Thái Lan, phần phía nam của Biển Đông.
Trong đó bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa sẽ có mưa rông mạnh.
Diện mưa sẽ ở mức giải rác cho đến nhiều nơi nên tầm nhìn xa giảm thấp.
Đồng thời nguy cơ cao có thể kèm theo rông lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nên các hoạt động hàng hải cần hết sức lưu ý.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.